Liên quan đến vụ hàng chục tàu cá vỏ thép đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu thực hiện nhưng liên tục bị hư hỏng.
Khiến ngư dân thua lỗ và thiệt hại vì nằm bờ.
Hôm qua, đại diện công ty Nam Triệu cho biết đã sửa chữa xong chiếc tàu vỏ thép đầu tiên.
Trong số 15 tàu hư hỏng mà công ty này cam kết sửa chữa và khắc phục cho ngư dân. Chiếc tàu vỏ thép mang số hiệu BD 99678 TS của ông Nguyễn Ảnh.